Vừa qua, hàng trăm hộ dân ở xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã kiến nghị dừng dự án thăm dò khai thác nước của công ty cổ phần tập đoàn Phú Mỹ với lý do dự án này đã làm mất nước sinh hoạt của người dân.
Khu công nghiệp Phú Nghĩa thuộc địa bàn huyện Chương Mỹ được thành lập với quy mô trên 170 ha do công ty Phú Mỹ làm chủ đầu tư.
Nhiều năm qua, khu công nghiệp này gặp khó khăn và sản xuất bị thiếu trầm trọng.
Công ty Phú Mỹ đã lập hồ sơ và ngày 11 tháng 3 năm 2010 được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp giấy phép số 490 khoan thăm dò nước dưới đất.
Theo đánh giá của Cục Quản lý Tài nguyên nước, các giếng đã thi công, lắp đặt ở xã Phụng Châu cơ bản đáp ứng yêu cầu cấp nước với công suất 6.000 m ba một ngày đêm.
Năm 2012, công ty Phú Mỹ được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép đầu tư xây dựng nhà máy nước sạch có công suất 6.000 m ba.
Một ngày đêm với tuyến ống dẫn nước thô từ các giếng khoan tại xã Phụng Châu về khu công nghiệp.
Tuy nhiên, dự án này lại đang gặp phải sự phản ứng của nhiều hộ dân. Thực hiện cái dự án khai thác nước ngầm, lắp đặt tuyến đường ống dẫn nước thô đi nhà.
Nhà máy xử lý nước sạch khu công nghiệp Phú Nghĩa của công ty tập đoàn Phú Mỹ về xã Phụng Châu và thôn Phụng Nghĩa, gây nên những cái hoang mang dư luận, bất bình, bức xúc đối với các cấp có thẩm quyền, đặc biệt đối với Ủy ban nhân dân xã Phụng Châu.
Bởi vì họ thấy được là khai thác cái nước ngầm này chắc chắn ảnh hưởng đến cái đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Kiến nghị, đề nghị chính quyền xã Phụng Châu là phải chấm dứt ngay cái việc tức là khai thác nước ngầm ở xã Phụng Châu.
Vì khai thác nước ngầm xã Phụng Châu là sẽ ảnh hưởng đến cạn kiệt nước, sẽ ảnh hưởng đến cái đời sống của nhân dân, ảnh hưởng đến cây hoa màu, cây cối của dân.
Sau khi mà kết thúc khoan thăm dò là đơn vị thi công tổ chức bơm nước đấy và rửa giếng, thau giếng và xác định trữ lượng nước ngầm tại Mộc Châu.
Thì trong quá trình thực hiện bơm và rửa.
Thao giếng thì chúng tôi nghe thông tin của nhân dân là một số giếng ở thôn Thượng Nghĩa là mất nước.
Và đồng thời là nhân dân ra xã để phản ánh với cán bộ về việc mất nước.
Tới đây, việc thực hiện dự án thì với trách nhiệm của tôi sẽ cùng với Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các ban ngành đoàn thể ở địa phương.
Thực hiện theo sự chỉ đạo của thành phố, của huyện Chương Mỹ thì chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức công tác vận động tuyên truyền để lấy đồng thuận trong nhân dân.
Theo quyết định số 161 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ngày 9 tháng 1 năm 2012, Chương Mỹ nằm trong vùng hạn chế khai thác nước ngầm vì nguồn nước ở đây được xếp loại trung bình và kém.
Và trước những phản ứng của người dân về dự án khai thác nước ngầm.
Các cấp chính quyền cần sớm vào cuộc giải quyết, bảo đảm ổn định đời sống cho người dân cũng như bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.